Sáng nay tại trụ sở Công an xã Phú Hưng, huyện Cái Nước, đại diện Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã mời Quách Xén, trú tại xã Phú Hưng lên làm việc vì có liên quan đến hành vi cung cấp thông tin xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Theo hồ sơ, vào ngày 7 tháng 10, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1 đã phát hiện và lập biên bản.
Đối với tài xế điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 79C 62260 về lỗi vi phạm điều khiển xe tham gia kinh doanh vận tải hàng hóa.
Không có giấy vận tải bằng văn bản, giấy theo quy định.
Ngoài ra, phương tiện trên còn vi phạm thêm một lỗi khác nhưng được lực lượng làm nhiệm vụ nhắc nhở.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, trên trang mạng xã hội Facebook mang tên Xén Quách đăng tải nội dung chửi bới, xúc phạm.
Trong đó nêu rõ cả tên và cấp bậc của cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt phòng chống dịch.
Sau đó nội dung trên đã được gỡ bỏ trong ngày.
Qua làm việc, Quách Xén đã thừa nhận là chủ tài khoản Facebook và đã đăng tải thông tin xúc phạm cán bộ làm nhiệm vụ trên mạng xã hội.
Được biết Quách Xén cũng chính là chủ xe ô tô tải trên.
Lực lượng đã lập biên bản, đồng thời đề xuất hình thức xử lý nghiêm hành vi vi phạm này.
Giả giọng đàn ông nói chuyện qua điện thoại.
Vũ Thị Nhung sinh năm 1991, trú tại xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã lừa đảo chiếm đoạt của một phụ nữ số tiền hơn 4 tỷ đồng và bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố để điều tra xử lý.
Trước đó, Nhung lập tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh, kết bạn với một phụ nữ sinh năm 1989, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Quá trình trò chuyện, Nhung đã cài đặt phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông trên điện thoại.
Khi biết người phụ nữ đã nảy sinh tình cảm yêu đương, Nhung nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do giải quyết công việc, nhiều lần Nhung yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2021, nạn nhân nhiều lần đòi tiền không được nên đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang tố giác.
Tại cơ quan công an, Nhung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Số tiền chiếm đoạt được Nhung đã chi tiêu sử dụng vào mục đích cá nhân và không có khả năng hoàn trả.
Lợi dụng nhu cầu muốn về quê của nhiều người dân, một số đối tượng đã gọi điện thoại yêu cầu những người muốn về quê.
Phải chuyển khoản một số tiền để được đưa đón về địa phương.
Đây là hành vi lừa đảo và Sở Giao thông Vận tải tp Hcm khẳng định việc phải chuyển tiền mới được đưa đón là hoàn toàn giả mạo.
Thời gian gần đây có rất nhiều nhóm trên mạng xã hội lập ra với danh nghĩa là Hội đồng hương chuyến xe nghĩa tình.
Của các tỉnh thành trên cả nước đã gọi điện thoại để lừa gạt người dân nhằm lấy thông tin cá nhân.
Và yêu cầu chuyển khoản một số tiền để được đưa đón về quê.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết những thông tin đó hoàn toàn là giả mạo.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm không thu bất cứ một khoản chi phí nào, đồng thời yêu cầu người dân hết sức cảnh giác.
Trường hợp người dân nghi là giả mạo, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm hay là bất kỳ một tổ chức nào đề nghị thu phí người dân.
Nên báo ngay với cơ quan công an.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân sinh sống tại tp hcm có đăng ký hộ khẩu hoặc tạm trú, di chuyển trong trường hợp cần thiết.
Đi đến các tỉnh thành hoặc từ các tỉnh thành trở về thành phố.
Từ ngày 1 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có văn bản hướng dẫn người dân có nhu cầu hỗ trợ di chuyển.
Người dân có thể đăng ký trên cổng thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Tiến hành kiểm tra một nhà kho, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã phát hiện tại đây chứa số lượng lớn phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật và túi bao xoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ ngày mười tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng công an xã Phú Hữu, huyện An Phú tiến hành kiểm tra nhà kho không tên tại tổ 6 ấp Phú Hòa, xã Phú Hữu, huyện An Phú.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong kho chứa trên 11.150 chai gói thuốc trừ sâu, trừ bệnh, trừ cỏ, phân bón.
Và ngoài kho có trên 297 túi bao xoài xuất xứ Trung Quốc.
Qua làm việc, chủ sở hữu số hàng hóa trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên và bàn giao cho công an huyện An Phú tiếp tục điều tra, xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng Phùng Thị Nga.
Trú tại huyện Yên Lạc để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2020 đến nay, Phùng Thị Nga đã sử.
Sử dụng nhiều tài khoản Facebook và tài khoản YouTube Dân Oan Vĩnh Phúc để đăng tải nhiều bài viết, video có nội dung xuyên tạc, nói xấu, không đúng sự thật.
Bồi nhọ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín đối với các tổ chức cá nhân của huyện Yên Lạc.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín danh dự của cá nhân các đồng chí lãnh đạo.
Cũng như vai trò, vị trí, chức năng của các cơ quan nhà nước, gây dư luận xấu trong cán bộ, đảng viên, quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến an ninh chính trị trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phùng Thị Nga về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng.
Thu giữ được nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện yên lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với phùng thị nga về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng

cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện yên lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với phùng thị nga về tội lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng
Thông báo những ai là bị hại của Lý.
Thì đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi trình báo phối hợp giải quyết.
Trong lúc thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đã phát hiện.
Bốn người mang quốc tịch Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân đang lẩn trốn trên một xe khách chạy hướng Bắc Nam.
Tổ cơ động liên ngành huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã kiểm tra xe khách lưu thông hướng Ninh Thuận vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe có 5 hành khách đã tiến hành khai báo y tế tại chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra trên xe thì phát hiện bốn người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân.
Tổ công tác đã tiến hành bàn giao phương tiện và hành khách cho công an huyện Tuy Phong để làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế Dương Xuân Nam, chú tỉnh Hà Tĩnh khai nhận chở số hành khách trên.
Từ huyện Quảng Sương, Thanh Hóa và tỉnh Đồng Nai với giá từ 600 đến 700 nghìn đồng một người.
Riêng đối với bốn người Trung Quốc trên, Dương thỏa thuận nhận số tiền là 13 triệu đồng khi đưa đến địa phận tỉnh Đồng Nai.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 tại Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung đang diễn biến phức tạp.
Tại huyện Tuy Phong, qua xét nghiệm cộng đồng đã phát hiện 24 ca dương tính.
Chính quyền đang nỗ lực dập dịch, khoanh vùng không để lây lan dịch bệnh.
Việc phát hiện các trường hợp như trên là góp phần kiểm soát các nguy cơ lây lan dịch bệnh phức tạp.
Còn tại Hải Dương, công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đang xác minh làm rõ hành vi của 5 trường hợp.
Chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Vào ngày 7 tháng 10, xe ô tô do Lương Kỳ Anh chú tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Chở theo 5 người qua chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hưng, huyện Bình Giang.
Tại đây, tổ công tác làm nhiệm vụ đề nghị 6 người xuất trình giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp PCR.
Trong các trường hợp trên chỉ có một hành khách là đủ điều kiện qua chốt.
Dù đã được tuyên truyền và giải thích nhưng 5 người không đủ điều kiện qua chốt.
Không những không chấp hành mà còn có hành vi chống đối và xúc phạm lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ. Vụ việc đã làm ùn tắc giao thông và ảnh hưởng tới hoạt động kiểm soát.
Người và phương tiện tại khu vực chốt. Ngay sau đó, công an huyện Bình Giang đã phối hợp.
Với lực lượng chức năng đưa 5 người trên về trụ sở công an huyện để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ xây dựng một số hạng mục.
Tại dự án khu công nghiệp Nhân Cơ 5, 5 cán bộ ở huyện Đắk Lấp của tỉnh Đắk Nông.
Đã chi trả và hỗ trợ tiền đền bù không đúng với số tiền, gây tổng thiệt hại hơn 8,5 tỷ đồng.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với Lê Văn A, Chủ tịch Hội Nông dân huyện Đắk Lấp, nguyên Phó phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đắk Lấp.
Nguyễn Ngọc Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nhân Cơ, nguyên Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Đắk Rấp.
Phạm Văn Dũng, công chức địa chính xã Nhân Cơ, Lê Văn Ngà, nhân viên Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Nguyên nhân viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp. Phan Văn Thời, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ đối với các giai đoạn, giai đoạn 3, giai đoạn mở rộng, giai đoạn nâng cao mức nước lòng hồ số 4.
Giai đoạn trục chính từ quốc lộ 14 vào khu công nghiệp Nhân Cơ, huyện Đắk Rấp, thực hiện không đúng với quy định của pháp luật.
Qua đó đã chi trả tiền bồi thường hỗ trợ cho các hộ dân không đúng quy định với tổng số tiền là hơn 8,5 tỷ đồng.
sau đây là một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng Phùng Thị Nga, trú tại huyện Yên Lạc để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2020 đến nay, Phùng Thị Nga đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook và tài khoản YouTube Dân Oan Vĩnh Phúc.
Để đăng tải nhiều bài viết, video có nội dung xuyên tạc, nói xấu, không đúng sự thật, bôi nhọ xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín đối với các tổ chức cá nhân của huyện Yên Lạc.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, danh dự của các đồng chí lãnh đạo cũng như vai trò vị trí chức năng của các cơ quan nhà nước, gây dư luận xấu trong cán bộ đảng viên quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến an ninh chính trị trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phùng Thị Nga về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ được nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.

Đối với Đức Linh, sau khi bị khởi tố, cơ quan công an đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Tuy nhiên sau đó hai đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương nên công an huyện Nhân Trạch đã phát lệnh truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 3 tháng 10, Công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang tiến hành bắt giữ Nguyễn Vũ Linh khi đang trốn tại xã Thạnh Lộc. Khi đang trốn ở xã Thạnh Lộc.
Sau gần 5 năm gây án, còn Đức bị bắt trước đó một ngày.
Tại huyện Trần Văn Thời của tỉnh Cà Mau.
Thưa quý vị, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp với rất nhiều chiêu trò và thủ đoạn mới.
Công an quận Cầu Giấy của thành phố Hà Nội vừa đấu tranh làm rõ một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn là mạo danh thầy cúng, nhận cúng dâng sao giải hạn online để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ việc này thì nạn nhân chỉ vì thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin đã chuyển khoản hàng trăm triệu đồng cho đối tượng.
Với mục đích cúng giải hạn cầu bình an online. Lập những tài khoản Facebook ảo với hình đại diện là các vị pháp sư Thái Lan như thế này, đối tượng dễ dàng khiến
Tin tưởng muốn dâng sao giải hạn để cầu bình an và đã chuyển số tiền lên tới gần 200 triệu đồng. Và đây là hình ảnh mà khi đối tượng đã thực hiện, nói với người dân đã thực hiện xong, nhưng thực chất chỉ là những tấm ảnh được copy trên mạng. Trong thời gian nghỉ giãn cách phòng chống dịch bệnh, đối tượng này nhận thấy có nhiều người dân rất quan tâm đến vấn đề tâm linh như dâng sao giải hạn, cầu bình an, sức khỏe.
Đối tượng đã lập trang Facebook có tên và ảnh đại diện một pháp sư Thái Lan, sau đó tiếp tục lập ra các nick ảo để tạo tương tác.
Khiến nhiều người dễ dàng đặt niềm tin vào vị pháp sư và phương pháp cúng online.

đối tượng đã lập trang facebook có tên và ảnh đại diện một pháp sư thái lan sau đó tiếp tục lập ra các nick ảo để tạo tương tác
Để tạo niềm tin với nạn nhân, đối tượng sau khi nhận tiền đã gửi lại ảnh chụp nghi thức cúng.
Nhưng đây thực chất chỉ là những tấm ảnh được đối tượng Lê Công Thành copy từ trên mạng và chỉnh sửa lại.
Bản thân đối tượng cũng không có bất cứ kiến thức nào liên quan đến việc cúng giải hạn.
Cái đối tượng lợi dụng cái mạo danh thầy cúng lập một cái fanpage giả với tên của một thầy pháp sư ở bên Thái Lan.
Cúng dâng sao giải hạn, cúng cầu tài lộc sức khỏe.
Liên quan đến việc thờ cúng hay là liên quan đến cái việc cúng lễ dâng sao giải hạn đều là những tài khoản ảo.
Vì vậy khuyến cáo người dân là nên tìm hiểu kỹ, không tin quá nhiều vào những cái tài khoản này để trở thành nạn nhân để bị mất tiền.
Và như vậy, việc dâng sao giải hạn để cầu bình an, nhưng bình an thì chưa thấy đâu.
Nhưng nạn nhân đã rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Tòa nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt bị cáo.
Võ Minh Hoàng, trú tại thôn Diêm Hội, xã An Hòa Hải, huyện Tuy An, 9 tháng tù giam.
Hoàng là bị cáo trong vụ án chống người thi hành công vụ xảy ra tại chốt kiểm dịch COVID-19 thôn Phú Điểm, xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Theo cáo trạng vào tối ngày 13 tháng 9, sau khi đã uống rượu bia, Võ Minh Hoàng vẫn điều khiển xe máy từ thành phố Tuy Hòa về nhà.
Khi đi đến chốt kiểm dịch COVID-19 thôn Phú Điểm, xã An Hòa Hải, Hoàng được các nhân viên làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo y tế.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà còn chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại chốt kiểm dịch đề nghị Hoàng chấp hành quy định về khai báo y tế.
Thì đối tượng tiếp tục chửi bới, xông vào đánh anh Nguyễn Thanh Hoàng, phó chủ tịch hội cựu chiến binh xã đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khi hai thành viên tổ công tác là anh Hồ Văn Thường, thôn đội trưởng thôn Phú Điểm và anh Dương Văn Thái, công an viên thôn Tân Hòa đến can ngăn.
Võ Minh Hoàng xô ngã anh Thái rồi đánh liên tiếp vào mặt anh Thường, buộc lực lượng công an xã An Hòa Hải, huyện Tuy An phải khống chế, áp giải Võ Minh Hoàng về trụ sở làm việc.
Ngay sau đó, Võ Minh Hoàng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy An khởi tố bị can và đề nghị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và nhận bản án thích đáng cho hành vi trên.
Chiều qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án xảy ra tại dự án nhà máy ethanol Phú Thọ.
Phiên tòa phúc thẩm này có 6 bị cáo kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí PVB.
Phạm Xuân Diệu, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC, Nguyễn Xuân Thủy, nguyên Phó trưởng phòng đầu tư dự án công ty PVB.
Khương Anh Tuấn, nguyên phó trưởng phòng thương mại công ty PVB, Lê Thanh Thái, nguyên trưởng phòng kinh doanh công ty PVB, Hoàng Đình Tâm, nguyên kế toán trưởng công ty PVB.
Trên cơ sở đánh giá tính chất hành vi và hậu quả tội phạm cũng như nhân thân và các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của các bị cáo.
Cũng như diễn biến tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt và xem xét lại phần trách nhiệm bồi thường của bị cáo Vũ Thanh Hà, Phạm Xuân Diệu và Lê Thanh Thái.
Tòa phúc thẩm cũng không chấp nhận kháng cáo xin miễn trách nhiệm dân sự của các bị cáo Nguyễn Xuân Thủy, Khương Anh Tuấn và Hoàng Đình Tâm.
Tòa án phúc thẩm đã tuyên y án sơ thẩm đối với bị cáo Vũ Thanh Hà 6 năm 6 tháng tù, Phạm Xuân Diệu 3 năm 6 tháng tù và Lê Thanh Thái 24 tháng tù.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tp Đà Nẵng mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu 8 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu đã làm đơn kháng cáo bản án tại phiên tòa sơ thẩm.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào sáng ngày 29 tháng 9, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Đồng thời giữ nguyên hình phạt 8 năm tù giam đối với bị cáo Diệu.
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phá chuyên án bắt một đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức game online.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Ngọc Phú, sinh năm 1992, trú tại thị xã Hương Trà.
Theo điều tra ban đầu, Phú đăng ký làm đại lý cấp 2 của cổng game nổ hũ và game VIP.
Rồi tổ chức cho các con bạc đánh bạc trên các game này thông qua hình thức mua bán điểm game.
Cứ mỗi điểm game, Phú mua của đại lý cấp trên với giá 0,83 đồng một điểm.
Bán lại cho các con bạc giá 85 đồng một điểm và mua từ các con bạc với giá 8 đồng một điểm.
Ngoài ra, Phú còn tự tạo các tài khoản để tự mua bán điểm nhằm hưởng tiền hoàn trả phí giao dịch từ đại lý cấp trên.
Bằng thủ đoạn này, từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 18 tháng 9 năm 2021.
Phú đã tổ chức cho 15 con bạc đánh bạc bằng hình thức game online với tổng số tiền khoảng 900 triệu đồng.
Tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với hai đối tượng.
Trương Công Tấn, 28 tuổi và Tống Thị Hồng Hạnh, 25 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo nội dung vụ án, năm 2017, Tấn và Hạnh đã đặt làm giả ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và 6 con dấu giả của Văn phòng Công chứng Tây Nguyên.
Hai bị cáo đã đưa ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên cùng các hợp đồng sang nhượng tự soạn thảo.
Có đóng dấu giả của văn phòng công chứng Tây Nguyên, đi lừa vay mượn chiếm đoạt của bà Khoa Thị Thanh Xuân.
Trú tại phường Khánh Xuân thành phố Buôn Ma Thuột, tổng số tiền 750 triệu đồng.
Trong đó Tấn chiếm đoạt hơn 697 triệu đồng, Hạnh chiếm đoạt hơn 52 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Trương Công Tấn.
Tám năm tù giam, Tống Thị Hồng Hạnh 15 năm 6 tháng tù giam cùng với hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Sau đó cả hai đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết, diễn biến có trong hồ sơ vụ án.
Và lời khai của hai bị cáo, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án nhân dân cấp cao thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Lê Văn Thành, 25 tuổi, trú tại xã Ea Nuôn, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào rạng sáng ngày 12 tháng 11 năm 2020, Thành đi xe khách từ tỉnh Bình Dương về đến bến xe phía Nam tỉnh Đắk Lắk.
Trên đường đi tìm quán net để vào chơi, Thành đã gặp ông Nguyễn Văn Đông, 56 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, hành nghề xe ôm.
Trong quá trình bảo ông Đông trở đến hẻm 327 đường Y Moan, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, Thành đã nảy sinh ý định giết ông Đông để cướp chiếc xe máy.
Khi đến hẻm vắng trời tối nên Thành đã lấy trong ba lô một con dao dài 30 cm đâm liên tiếp 10 nhát vào người ông Đông.
Bị đâm, ông Đông chi hô và bỏ chạy. Lúc này người dân xung quanh nghe tiếng kêu cứu chạy ra thì phát hiện ông Đông nằm gục trên đường với nhiều vết thương.
Sau đó nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong. Gây án xong, Thành nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Chiều cùng ngày, khi Thành đang trên đường trốn về nhà ở huyện Buôn Đôn thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngày 18 tháng 6, Thành bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk xét xử sơ thẩm, tuyên phạt tử hình về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Sau đó Thành làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Tuy nhiên, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo và tuyên phạt Lê Văn Thành y án cấp sơ thẩm, tử hình về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản.
tổng hình phạt mà bị cáo phải chấp hành là tử hình